Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế vừa cho biết, tính đến nay toàn tỉnh đã có 5 người chết trong đợt mưa lũ kéo dài nhiều ngày qua.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cùng các huyện, thị xã đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân và chỉ đạo các địa phương tập trung khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế, đến ngày 19 tháng 12, dù lũ đã rút dần nhưng vùng thấp trũng vẫn còn bị ngập.
Đặc biệt tại vùng thấp trũng xảy ra các vụ tai nạn đuối nước thương tâm khi lũ về bao vây nhiều khu dân cư.
Trường hợp tử vong mới nhất là ông Nguyễn Minh Bằng, sinh năm 1966, ở thôn Đông Phú, làng Vân Trình, xã Phong Bình, huyện Phong Điền, tử vong vào sáng ngày 18 tháng 12.
Còn tại thị xã Hương Trà, thiệt hại ban đầu do mưa lũ trên địa bàn đã khiến 3 người chết và một người chết ở thị trấn Phú Đa, huyện Phú Vang.
Những ngày qua, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cùng các huyện, thị xã và các ban ngành đoàn thể tại địa phương đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ bước đầu cho các gia đình để tổ chức mai táng cho các nạn nhân.